Bao cấp về tiền học phí, sinh hoạt phí, thậm chí là cả đầu ra nữa. Tuy nhiên.
Biết là sư phạm thì cũng cũng được nhà nước ưu đãi. Vậy theo bà, nguyên nhân do đâu mà ngành sư phạm không thu hút được những cái sinh viên tốt nhất trong cái mùa tuyển sinh này? Tôi nghĩ rằng là cái việc mà bao cấp học phí nó chỉ là một trong những lý do thôi.
Bởi vì là trẻ em bây giờ.
Nói chung là điều kiện gia đình tương đối khá giả.
Những cháu mà có điều kiện gia đình.
Khó khăn cần phải sự hỗ trợ.
Về kinh phí không phải là nhiều.
Mà chủ yếu là các cháu sẽ.
Quan tâm đến ước mơ của mình.
Đến cái sự hấp dẫn của ngành.
Thì ngành giáo vốn từ xưa đến nay.
Không bao giờ là cái ngành thực sự hấp dẫn.
Đối với thanh niên, bởi vì bạn.
Sẽ làm việc suốt.
5 ngày trong tuần.
Và suốt 35 tuần.
Như thế trong một năm với trẻ em.
Và với những người đồng nghiệp.
Mà chúng ta thường xuyên gặp.
Hàng ngày thì cái sự nhàm chán.
Chắc chắn là có. Cái nghề này.
Nó không có những cái sự năng động.
Bởi vì là ngày nào bạn cũng sẽ.
Làm những công việc như thế. Có thể.
Những bài giảng sẽ khác nhau, nhưng.
Những cái con người đấy bạn sẽ gặp.
Hàng ngày rất là giống nhau. Rồi là.
Cũng không có những cái biến động như là biến động.
Thị trường hay là biến động về.
Môi trường sống xung quanh tác động nhiều.
Đến cái môi trường học tập của các cháu.
Thì tất cả những cái việc đó sẽ.
Khiến cho thanh niên cảm thấy là.
Ngành nghề này có một chút gì đó nhàm chán.
Ngoài ra trách nhiệm của ngành.
Lại rất là cao. Khi bạn làm.
Ngành này thì bạn.
Sẽ phải chịu trách nhiệm với.
Mấy chục sinh mạng.
Và trí tuệ của các cháu.
Rồi kiến thức của các cháu, vân vân.
Rất là nhiều những cái trách nhiệm.
Mà có rất là nhiều người soi bạn.
Từng ngày từng giờ.
Đó là cấp trên, đó là.
Phòng sở, đó là hiệu trưởng.
Đồng nghiệp và đặc biệt là bố mẹ.
Các cháu. Thì với những áp lực như vậy.
Rõ ràng là giáo viên sẽ.
Gặp rất là nhiều những cái căng thẳng.
Với một thanh niên.
Thì cái công việc như thế không hề hấp dẫn.
Đặc biệt là gần đây xã hội.
Lại có cái nhìn khá là ác cảm.
Đối với nghề giáo thì sẽ khiến cho các bạn.
Ngại ngần hơn khi chọn cái nghề giáo này.
Và gần đây nữa.
Thì đã có một số thông tin về vấn đề.
Biên chế của ngành giáo cũng là.
Một cái để các bạn ấy cân.
Nhắc khi mà lựa chọn vào ngành giáo.
Không hiểu chính sách ưu đãi của nhà nước.
Với đối tượng này có phải là sự.
Đầu tư chưa hợp lý không thưa bà?
Tôi nghĩ cái điều này là chính xác.
Bản thân chúng tôi khi đi ra nước ngoài.
Thì luôn luôn cảm thấy rất là tủi thân.
Bởi vì là chúng tôi.
So sánh mức lương và.
Cái lượng công việc thì.
Họ làm rất đam mê, họ làm rất.
Nhiệt tình, nhưng những lớp học của họ.
Không bao giờ lên đến bốn năm chục.
Thậm chí là bảy tám chục như.
Trường của chúng ta ở đây.
Thế nhưng mà lương của họ thì rất là khá.
Khá ở đây không phải là.
Đặc biệt khá so với ngành nghề.
Các ngành nghề khác. Nhưng.
Đảm bảo cho họ được một cuộc sống rất là yên lành.
Và họ không bao giờ phải lo.
Về vấn đề sinh sống của gia đình cả.
Ngoài ra thì.
Họ có tiếng nói.
Những lời họ nói thì.
Các cấp lãnh đạo là lắng nghe.
Và đặc biệt phụ huynh lắng nghe.
Thì những cái điều đó khiến cho.
Bản thân chúng tôi đã cảm thấy tủi thân rồi.
Vậy thì những giáo viên họ sẽ.
Cảm thấy tủi thân đến đâu.
Thì đấy cũng chính là lý do.
Khiến cho ngành giáo rất là thiếu hấp dẫn.
Xin được cảm ơn những cái chia sẻ của tiến sĩ Vũ Thu Hương.
Trong phần đầu của chương trình.
Khi mà điểm đầu vào thấp như vậy.
Thì chắc chắn sẽ ảnh hưởng đến.
Chất lượng sau này của các bạn sinh viên.
Ngành sư phạm.
Bởi vì như chúng ta cũng có thể thấy là.
Không phải ngẫu nhiên mà có những trường.
Mà điểm rất là cao mà sinh viên của họ.
Sau khi ra trường rất là dễ xin việc.
Đầu vào cũng là một phần.
Nhưng mà nếu như vào trường thì.
Các trường đào tạo tốt.
Thì sau này đầu ra thì nó cũng.
Không có gì đáng ngại.
Cái đấy cũng ảnh hưởng rất nhiều đến văn hóa.
Cũng như là cái nếp sống.
Cũng như tính cách.
Cũng như là về nền kinh tế.
Ảnh hưởng đến nền kinh tế rất là nhiều. Đấy, theo anh nghĩ.
Bởi vì giáo dục là yếu tố rất là quan trọng.
Thưa tiến sĩ Vũ Thu Hương.
Năm 2018 là năm ngành giáo dục.
Sẽ thực hiện nhiều đổi mới mạnh mẽ.
Nhất là chương trình phổ thông.
Vậy theo bà, liệu những lứa sinh viên.
Điểm chuẩn vào ngành sư phạm.
Chỉ bằng điểm sàn.
Thì có đủ sức gánh được những cái gì?
Mà mục tiêu đổi mới đưa ra không, thưa tiến sĩ?
Tôi nghĩ là khó.
Đây là một bài toán có thể nói vô cùng nan giải.
Bởi vì đặc biệt là.
Ở những khối trung học cơ sở.
Và trung học phổ thông.
Thì chúng ta có những tổ hợp các môn.
Và chúng ta gọi đó là những liên môn.
Ví dụ như tổ hợp môn xã hội.
Hay tổ hợp môn tự nhiên.
Thì trong đó sẽ gồm có.
Ngành khoa học.
Và bạn thấy rằng là học một ngành khoa học.
Đã là rất khó rồi.
Dù bạn học theo chuyên ngành nào.
Thì bạn cũng không bao giờ có thể tự tin là bạn biết hết về chuyên ngành đó.
Nữa là bây giờ lại phải học ba cái.
Sau đó thì chúng ta lại vào.
Phương pháp dạy học ba cái đó.
Rồi làm thế nào để chúng ta có thể lồng ghép được.
Để dạy một nội dung đó.
Với góc nhìn của.
Nhà khoa học khác nhau.
Dạy cho những đứa trẻ.
Thì đây là cái công việc mà bản thân những chuyên gia.
Chúng tôi còn cảm thấy khó.
Nữa là những sinh viên sư phạm.
Đặc biệt là điểm đầu vào thấp đến như thế.
Vâng, thưa tiến sĩ Vũ Thu Hương.
Cũng có ý kiến cho rằng điểm đầu vào không quan trọng.
Quan trọng là chất lượng đào tạo và đầu ra.
Thì theo bà cái ý kiến này có đúng không?
Tôi đồng ý là nếu như chúng ta.
Siết chặt đầu ra.
Thì chất lượng đào tạo sẽ tăng lên.
Nhưng nếu như siết chặt đầu ra.
Thì chúng ta phải chấp nhận là có một lượng lớn.
Thanh niên sẽ không thể tốt nghiệp được.
Khi mà chúng tôi thấy.
Sinh viên không đáp ứng được yêu cầu.
Thì chúng tôi sẽ có kiến nghị để.
Không được tốt nghiệp.
Điều này thì hiện giờ đang chưa xảy ra.
Bởi vì với cái cơ chế.
Đào tạo như hiện nay thì hầu như.
Các em vào là các em sẽ ra.
Và điểm giỏi hay kém.
Thì cũng là tùy thuộc vào các em là chính.
Chứ không phải tùy thuộc vào chúng tôi.
Với cái cơ chế cũng khá là nương nhẹ.
Thì điểm của các em ra trường.
Lại tương đối là cao.
Thì đấy là những cái có thể nói là khá là ảo.
Khiến cho giảng viên chúng tôi rất lo ngại.
Còn nói rằng là.
Quá trình đào tạo.
Có thể thay đổi được một con người.
Thì tôi nghĩ rằng là cũng có một tỷ lệ phần trăm là thất bại.
Khi mà lượng kiến thức phổ thông của các em quá kém.
Thì chúng tôi rất khó để có thể bù khuất cho các em.
Bởi vì chúng tôi không biết các em hỏng ở chỗ nào.
Hoặc là phát hiện ra chỗ hổng.
Bù lấp chỗ đó.
Thì nó sẽ lại xuất hiện những chỗ khác.
Thì tất cả những cái đó.
Nó là cả một cái quá trình các em đào tạo ở phổ thông.
Và lên đại học thì thời lượng nó rất là ít.
Chúng tôi không thể làm được cái việc như vậy.
Thưa tiến sĩ Vũ Thu Hương.
Vậy làm thế nào để chất lượng tuyển sinh?
Chất lượng giáo viên thực sự phù hợp với các mục tiêu.
Cải cách đổi mới của ngành giáo dục, thưa tiến sĩ?
Theo tôi nghĩ thì cũng đã có ý kiến cho rằng là.
Chúng ta mở rộng đầu vào.
Thì chúng ta siết đầu ra là hợp lý.
Nhưng tôi nghĩ rằng là với cơ sở đào tạo của chúng ta.
Còn rất là hạn chế.
Từ giảng viên đến cơ sở vật chất, vân vân.
Thì khi mà chúng ta cho học sinh.
Sinh viên vào học quá đông.
Thì sẽ gây áp lực đối với các trường đại học.
Vì vậy cho nên phương án tối ưu.
Vẫn là chúng ta nên siết đầu vào.
Chúng ta có thể nói là.
Cũng không phải là thả lắm ở đầu ra.
Thì sẽ dễ dàng hơn rất nhiều.
Và để làm được điều đó.
Mà vẫn có sinh viên đến học trường sư phạm.
Thì chắc chắn là chế độ của giáo viên sẽ phải khác.
Và tôi cũng muốn kiến nghị với nhà nước.
Là hãy cho giáo viên chúng tôi.
Ở một hệ lương riêng.
Một hệ lương đặc biệt.
Không phải là hệ lương chung với tất cả những ngành nghề khác.
Thì lúc đó ngành sư phạm sẽ khá hấp dẫn.
Và đặc biệt với cái truyền thống tôn sư trọng đạo.
Lúc đấy vị trí của người thầy khá cao.
Và các em sẽ hào hứng với nghề này.
Vâng, thưa tiến sĩ Vũ Thu Hương.
Vậy có cái sự tương quan giữa các trường sư phạm khác nhau.
thì như thế nào
Ví dụ như là tại trường Đại học Sư phạm Hà Nội mà bà đang giảng dạy thì.
Trường của chúng tôi thì điểm chuẩn và đầu vào lại rất là cao.
Lý do có thể nói là hơi ngược đời.
Là bởi vì trường chúng tôi khá khó tính.
Tiêu chuẩn đầu vào của chúng tôi.
Chỉ tiêu là thấp.
Đặc biệt là một số ngành như ngành của khoa tôi.
Thì thường là chỉ lấy.
Khoảng 50 đến 100 sinh viên.
Chưa bao giờ lên đến 100 sinh viên cả.
Và do vậy điểm chuẩn đầu vào là rất là cao.
Thế thì khi mà những em năm sau sẽ nhìn.
Những cái điểm chuẩn đó.
Và cảm thấy đấy là một cái thách thức.
Và thanh niên thì thường rất là thích thách thức.
Và các em rất muốn thử sức của mình.
Xem mình có đỗ được vào đó hay không.
Và khi vào học thì bản thân các em cũng phát biểu.
Là trường của chúng tôi rất khó tính.
Không chỉ nói đến vấn đề kiến thức.
Mà cả đến vấn đề đạo đức của người nhà giáo.
Chúng tôi cũng quan tâm.
Nếu như các em nói bậy.
Hay là có những hành vi quay cóp.
Thì chúng tôi phạt rất nặng.
Thì tất cả những cái đó đã đào tạo ra được.
Một lứa giáo viên chất lượng.
Và điều đó đã khiến đảm bảo được.
Trường Đại học Sư phạm Hà Nội có sức hút.
Đối với thanh niên.
Vâng, xin được cảm ơn những chia sẻ của tiến sĩ Vũ Thu Hương.
Giảng viên khoa Giáo dục tiểu học Đại học Sư phạm Hà Nội.
Thực tế việc trải qua 4 năm đào tạo tại trường.
Sẽ góp phần nâng cao chất lượng của các sinh viên khối ngành sư phạm.
Tuy nhiên, điểm đầu vào quá thấp.
Vẫn là mối lo ngại thực sự.
Cho nền giáo dục Việt Nam không chỉ ở tiêu chí chất lượng sinh viên.
Mà còn là sự quan tâm, yêu mến.
Nghề thầy giáo của thế hệ trẻ.
Làm thế nào để chất lượng ngành sư phạm ngày càng cao?
Làm thế nào để ước mơ làm cô giáo, thầy giáo?
Của các em học sinh ngày càng nhiều hơn nữa.
Đó chính là điều mà các nhà quản lý của ngành này.
Cần phải quan tâm và thay đổi mạnh mẽ.
Trong thời gian tới.
Và đến đây thời lượng của chương trình Tâm điểm của Truyền hình Nhân dân đã hết.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.